Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa triệt phá một đường dây gái gọi ở Bình Dương.
Và bắt giữ khẩn cấp đối tượng môi giới Nguyễn Thị Kim Nguyên.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 14 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương bắt quả tang.
Hai cặp đôi đang mua bán dâm tại một nhà nghỉ thuộc phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai Nguyễn Thị Kim Nguyên sinh năm một nghìn.
Thường trú ở tỉnh An Giang là người môi giới.
Tại cơ quan công an, Nguyên khai nhận từ tháng 2 năm 2019 đến nay, Nguyên cùng một số đối tượng.
Lập hai nhóm trên mạng xã hội Zalo với hơn 250 thành viên để điều phối gái bán dâm.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.